Mặc dù dịch COVID-19 đã được kiểm soát, tuy nhiên công tác kiểm tra xử lý các vụ vi phạm liên quan đến các mặt hàng thiết yếu trong phòng chống dịch vẫn đang được lực lượng quản lý thị trường các địa phương thực hiện một cách chặt chẽ.
Tính từ 31 tháng 1 đến hôm nay 17 tháng 5, lực lượng quản lý thị trường trên cả nước đã thực hiện xử phạt tổng tiền gần 5 tỷ đồng đối với các vụ vi phạm trong hoạt động kinh doanh, buôn bán các mặt hàng thiết yếu phòng chống dịch COVID-19.
Để hỗ trợ người dân dễ dàng tiếp cận các điểm bán khẩu trang, Tổng cục Quản lý thị trường đã cung cấp danh sách các điểm bán khẩu trang vải tại các hệ thống phân phối trên trang thông tin điện tử của Tổng cục.
Tổng cục Quản lý thị trường cho biết, đơn vị này sẽ tiếp tục đôn đốc lực lượng quản lý thị trường tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái trên thị trường, nhất là các mặt hàng thiết yếu trong phòng chống dịch COVID-19 như khẩu trang, dung dịch diệt khuẩn, vật tư y tế trong thời gian tới.